Cầu Phước An bắc qua sông Thị Vải, nối hai tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Đồng Nai.
Có tính kết nối vùng Đông Nam Bộ đang vượt tiến độ.
Cầu Phước An được khởi công vào tháng 6 năm 2023 do tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm chủ đầu tư.
Với tổng số tiền lên đến gần 4.900 tỷ đồng.
Cầu Phước An bắc qua sông Thị Vải, đoạn thuộc huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Và thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cầu Phước An dài gần 4,4 km, trong đó phần cầu dài hơn 3,5 km.
Phần đường dẫn lên cầu dài gần 250 mét.
Theo ghi nhận ở phía tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đường dẫn lên cầu.
Những khối bê tông của mố, trụ cầu cao hàng chục mét đã dần hình thành.
Trên lòng sông Thị Vải, hai trụ tháp của nhịp chính cầu đã nổi trên mặt nước.
Trong khi phía Vũng Tàu đang thi công nhộn nhịp.
Thì phía Đồng Nai vẫn chưa thực hiện xong công tác giải phóng mặt bằng.
Hiện tại, dự án cầu Phước An cần phải chuyển đổi 2,95 hecta rừng.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Chủ đầu tư dự án cầu Phước An cho biết đang tổ chức thi công 2 trên 5 gói thầu xây lắp.
Với ba mũi thi công liên tục.
Tiến độ thực hiện đang vượt 2 tháng so với hợp đồng.
Dự án cầu Phước An là cầu dầm cáp hỗn hợp với hai tháp trụ của nhịp chính.
Khoảng cách giữa hai trụ nhịp chính là 250 m, là cây cầu có nhịp chính lớn nhất Đông Nam Á.